hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cùng chúng tôi gửi đến quý vị những thông tin cập nhật mới nhất về dịch bệnh COVID-19 trong ngày hôm nay. Tính từ 17 giờ ngày 13 tháng 10 đến 17 giờ ngày 14 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.092 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 3.088 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 370 ca so với ngày trước đó, tại 42 tỉnh, thành phố, có 1.718 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Tp hcm 909, Đồng Nai 647, Bình Dương bốn trăm sáu mươi.
Tây Ninh 274, An Giang 104, Kiên Giang 80, Tiền Giang 72, Bình Thuận 61, Long An 59, Đồng Tháp 49, Đắk Lắc 44, Hậu Giang 36, Khánh Hòa 35, Lâm Đồng 28, Trà Vinh 21, Cần Thơ 20, Quảng Nam 17, Hà Nam 15, Vĩnh Long 14, Đắk Nông 12, Bến Tre.
Bà Rịa Vũng Tàu 11, Bình Phước 10, Quảng Ngãi 10, Bình Định 8, Lào Cai 7, Quảng Bình 7, Nghệ An 7, Ninh Thuận 6, Thanh Hóa 6, Bạc Liêu 6, Bắc Ninh 4, Thừa Thiên Huế 3, Phú Yên 2, Hà Tĩnh 2, Hà Nội 1, Đà Nẵng 1, Thái Bình 1, Hải Phòng 1, Vĩnh Phúc 1, Phú Thọ 1, Con Tum 1.
Ngày 14 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Sóc Trăng đăng ký bổ sung mã ca bệnh cho 1.059 ca bệnh, là các ca bệnh được lấy mẫu từ thời gian trước đó tại khu phong tỏa hoặc là người về địa phương từ vùng dịch đã được cách ly.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Tp hcm giảm 253, Hà Giang giảm 152, Đắk Lắc giảm 69.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Tây Ninh tăng hai trăm hai mươi.
Đồng Nai tăng một trăm sáu mươi chín.
Lâm Đồng tăng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.700 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 853.842 ca nhiễm, đứng thứ 41 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 8.672 ca nhiễm.
Thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 849.197 ca.
Trong đó có 785.188 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Hòa Bình, Thái Nguyên, Điện Biên.
Có mười ba tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 414 744, Bình Dương 223 959, Đồng Nai 57 122, Long An ba mươi.
tiền giang mười bốn bảy trăm bảy mươi bảy
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 719, tổng số ca được điều trị khỏi 788.005.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4 327 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Thở oxy dòng cao HFNC 598, thở máy không xâm lấn 484, thở máy xâm lấn 588, ECMO 21.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày ghi nhận 81 ca tử vong tại tp hcm 61, Bình Dương 10, Long An 3, Đồng Tháp 1, An Giang 1, Khánh Hòa 1, Đắk Lắc 1, Bạc Liêu 1, Kiên Giang 1, Sóc Trăng 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 20.950 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223.
Quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 29 trên 49 quốc.
số ca tử vong trên một triệu dân xét thứ một trăm ba mươi bốn trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ
so với châu á tổng số ca tử vong việt nam xét thứ mười trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
số ca tử vong trên một triệu dân xét thứ hai mươi chín trên bốn mươi chín quốc gia
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị.
trong hai mươi bốn giờ qua đã thực hiện một trăm hai mươi bảy năm trăm sáu mươi tám xét nghiệm cho hai trăm sáu mươi một chín trăm tám mươi sáu lượt người

Biểu Quốc hội ghi nhận, đánh giá rất cao công.
Tập trung tuyên truyền để người dân tự giác phòng dịch.
Về phục hồi phát triển kinh tế, đại biểu Quốc hội đề nghị Hà Nội tập trung đổi mới cơ chế, chính sách, cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Thưa quý vị, mới đây hướng dẫn của Bộ Y tế yêu cầu không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc là cách ly y tế vùng phong tỏa.
Thế nhưng người dân qua 22 chốt kiểm soát ở Hà Nội vẫn bị yêu cầu phải có loại giấy tờ này.
Sáng 14 tháng 10, hàng dài ô tô vẫn xếp hàng chờ làm thủ tục tại chốt kiểm soát cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, Hà Nội.
Nhiều người phải xếp hàng để khai báo y tế và kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Việc kiểm soát được thực hiện ở cả chiều ra và vào của Hà Nội.
Các loại giấy tờ mà người qua chốt cần phải xuất trình bao gồm giấy xác nhận xét nghiệm real time PCR trong vòng 72 giờ.
Giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm.
Công vụ chống dịch.
Những người ở Hà Nội đi các quận huyện trong thành phố chỉ cần xuất trình giấy tờ tùy thân.
Những người đủ các loại giấy tờ theo yêu cầu sẽ được khai báo y tế bằng mã QR trước khi tiếp tục di chuyển.
Khoảng 8 giờ, ùn tắc diễn ra cục bộ khiến việc khai báo của người dân diễn ra lâu hơn.
Cảnh sát phải phân luồng từ xa để các xe luồng xanh không đi vào làn kiểm soát.
Các trường hợp không thể khai báo y tế qua mạng được đều cung cấp giấy để viết tay.
Theo ghi nhận, trung bình mỗi người mất 20 đến 25 phút để hoàn thành việc khai báo vào các khung giờ cao điểm.
Một lãnh đạo Công an Hà Nội cho biết.
Ủy ban nhân dân thành phố chưa có quyết định dừng hoặc thay đổi việc hoạt động của 22 chốt cửa ngõ.
Trước đó tối ngày 13 tháng 10, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Nhằm thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, cơ quan này yêu cầu các địa phương không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân. Thưa quý vị, liên
Quan đến công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Tình hình ở thành phố đã được cải thiện nhưng mà đến tháng 11 cũng chưa thể nói là trở lại trạng thái bình thường mới hoàn toàn.
Theo Chủ tịch UBND tp hcm, tình hình dịch ở thành phố đã được cải thiện, có những kết quả cơ bản.
Tuy nhiên nói bền vững chưa, trở lại trạng thái bình thường mới chưa thì phải khẳng định là phải tiếp tục các biện pháp kiểm soát và phòng chống dịch.
Tính tới thời điểm này, tp hcm chưa thể nói là trở lại trạng thái bình thường mới, ông Phan Văn Mãi khẳng định.
Dẫn chứng, Chủ tịch UBND tp hcm nói đến giờ cơ quan nhà nước chưa hoạt động đầy đủ.
Hoạt động dạy học và rất nhiều hoạt động bình thường khác của xã hội cũng chưa hồi phục hết.
Nên chỉ có thể nói tp hcm đang dần dần từng bước mở ra.
Được như thế này là mừng, chúng ta cùng cố gắng củng cố và phát huy.
Chủ tịch Ubnd tp hcm bày tỏ và cho biết nếu có diễn biến phức tạp hơn thì phải điều chỉnh trở lại.
Chủ tịch ubnd tp hcm nhấn mạnh, chưa thể nói đến khi nào, cụ thể thời điểm nào.
Thành phố trở lại trạng thái bình thường mới hoàn toàn.
Nói về nghị quyết 128 hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Mà chính phủ vừa ban hành, Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang nghiên cứu để cụ thể hóa nghị quyết của chính phủ.
Tp hcm sẽ có hội nghị tổng kết về công tác phòng chống dịch bệnh gắn với triển khai công tác phòng chống dịch.
và phục hồi kinh tế trong thời gian sắp tới, cũng như cụ thể hóa nghị quyết 128, các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cũng đã khẳng định thành phố sẽ thí điểm tổ chức kinh doanh ăn uống.
Phục vụ tại chỗ, có thể tổ chức ở quận 7 hoặc là địa bàn an toàn.
Thông tin này hiện đang nhận được rất nhiều sự ủng hộ của người dân nơi đây.
Thành phố đang xem xét đề xuất mở cửa ăn uống tại chỗ của quận 7.
Một cách thận trọng, thành phố sẽ thí điểm kinh doanh ăn uống tại chỗ có thể tổ chức ở quận 7 hoặc địa bàn an toàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi thông tin bên lề hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra sáng ngày 14 tháng 10.
Sau khi Chính phủ ban hành nghị quyết 128 quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và Bộ Y tế có hướng dẫn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nghiên cứu, thảo luận để cụ thể hóa các giải pháp.
Ông Mãi cho biết, thành phố đã lập tổ công tác chuẩn bị cho việc này.
Với sự góp sức của nhiều chuyên gia và các cơ quan chức năng.
Trong tháng 10, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đợt bùng phát lần thứ tư này.
Với đặc điểm đô thị đông đúc, các phường sát nhau, mọi hoạt động được phép mở cửa.
Phải tính toán trong phạm vi cục bộ và tổng thể toàn thành phố.
Ví dụ phường này cho hoạt động, nhưng người tham gia, khách hàng đến từ phường khác.
Nếu chỉ xử lý cục bộ thì không thể giải quyết được vấn đề.
Phòng chống dịch và phục hồi kinh tế đôi khi mâu thuẫn với nhau.
Nên phải tìm phương án giải quyết hài hòa.
Ông Mãi nói và đánh giá đây là vấn đề khó.
Sau khi thành phố Đà Nẵng có văn bản bỏ xét nghiệm âm tính SARS cov hai.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân Quảng Nam làm việc tại Đà Nẵng.
Được đi về trong ngày.
Tuy nhiên, ngay khi thực hiện thì đã xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ tại các chốt kiểm soát.
Sau thời gian tạm đóng cửa để phòng dịch, sáng 13 tháng 10.
tp đà nẵng quyết định mở lại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín
Trên đường Trường Sa, quận Ngũ Hành Sơn, giáp danh với thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Ngay từ sáng sớm, hàng trăm người dân tỉnh Quảng Nam đã xếp hàng làm thủ tục vào thành phố Đà Nẵng.
Tại chốt kiểm soát, nhiều người dân Quảng Nam nắm rõ quy định nên chủ động khai báo y tế trước.
Và quét mã qr trước khi vào thành phố.
Tại các chốt kiểm tra y tế vẫn xảy ra tình trạng hàng trăm người dân tập trung đông đúc.
Để khai báo y tế và chờ quét mã qr.
Các lực lượng công an, y tế, thanh niên tình nguyện tăng cường nhân lực tại các chốt.
Để hướng dẫn người dân khai báo y tế trước, tránh tập trung đông người. Từ 6 giờ sáng 13 tháng 10, dòng người.
Phương tiện từ thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam tăng gấp nhiều lần so với những ngày trước.
Tại hai chốt kiểm soát khu vực giáp danh tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Phương tiện ủn tắc hàng cây số, kéo dài nhiều giờ.
Sau quyết định nới lỏng của thành phố Đà Nẵng, lượng người về đến thành phố tăng cao.
Các hoạt động vận tải ra vào thành phố đang dần khôi phục.
Ông Lê Trung Trinh, Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng yêu cầu các đơn vị địa phương.
Tiếp tục phối hợp kiểm soát chặt chẽ đối với các trường hợp ra vào thành phố.
Tăng cường quản lý người trở về từ các tỉnh thành phố có dịch.
Việc kiểm soát người vào thành phố luôn luôn được thành phố quan tâm.
Và đặt lên vị trí hàng đầu cho công tác phòng chống dịch hiện nay, vì vậy không nên chủ quan.
Có thể thành phố bị áp lực nhiều vấn đề, người dân phản ánh chậm.
Nhưng thành phố Đà Nẵng luôn đặt vấn đề an toàn lên trên hết.
Đề nghị các địa phương, các chốt quan tâm, ông Lê Trung Trinh cho biết.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa cho biết tính đến hết ngày 13 tháng 10.
Thì đã có thêm 7 tỉnh thành bao gồm Kon Tum, Vĩnh Long, Thanh Hóa, Lào Cai.
Thái Bình, Thái Nguyên, Yên Bái, Quảng Ninh chấp thuận kế hoạch chạy lại xe khách liên tỉnh.
Ngoài 7 địa phương trên, tối ngày 13 tháng 10, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nguyễn Mạnh Quyền cũng đã ký văn bản thí điểm hoạt động vận tải hành khách.
Theo đó, Hà Nội thống nhất với các tỉnh, thành phố để tổ chức các tuyến đi đến 7 địa phương.
Bao gồm Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Sơn La.
Bằng 5% số chuyến các đơn vị hoạt động trên tuyến theo biểu đồ đã được công bố.
Trước đó ngày 12 tháng 10, 7 địa phương đã đồng ý chạy lại xe khách liên tỉnh.
Bao gồm Điện Biên, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Bình, Ninh Bình.
Như vậy, tính đến nay đã có 15 địa phương đồng ý thí điểm chạy lại vận tải khách liên tỉnh.
Ngoài ra còn có 15 sở giao thông vận tải đang chờ ý kiến của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến.
Đại diện lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho hay, vướng mắc nhất hiện nay.
Là nhiều tỉnh đang rà soát lái xe được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Do vậy, một số tuyến dù được khôi phục nhưng chưa chạy.
Ngày 10 tháng 10 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Thí điểm mở lại vận tải hành khách liên tỉnh và đề nghị các địa phương.
Căn cứ tình hình thực tế để thí điểm hoạt động trở lại vận tải hành khách đường bộ.
từ ngày mười ba đến hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Sau một thời gian thực hiện, Bộ Giao thông Vận tải sẽ đánh giá và điều chỉnh.
Bổ sung cho phù hợp với thực tế giai đoạn tiếp theo.
Đáng chú ý trong hướng dẫn này, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu trong thời gian thí điểm.
Doanh nghiệp vận tải thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không quá 30% số chuyến trong 7 ngày.
Của đơn vị theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố số chuyến trên một tháng.
Và có giãn cách chỗ trên phương tiện, không áp dụng giãn cách đối với xe giường nằm.
Đối với các địa phương nguy cơ thấp và bình thường đến địa phương.
Khu vực có nguy cơ tương đương thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Đối với các địa phương nguy cơ thấp và bình thường đến địa phương.
Khu vực có nguy cơ tương đương thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Tiếp theo là một tin vui với các doanh nghiệp trong thời điểm hiện tại.
Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp vừa ký quyết định số 471 QĐ UB QLV.
Thành lập tổ công tác đặc biệt của Ủy ban nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trực thuộc bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tổ công tác đặc biệt có thành viên là vụ trưởng, vụ trưởng các vụ, đơn vị của ủy ban gồm.
Vụ tổng hợp, vụ năng lượng, vụ tổ chức cán bộ, vụ pháp chế, kiểm soát nội bộ, vụ công nghệ và hạ tầng.
Vụ Nông nghiệp, Vụ Công nghiệp, Văn phòng Ủy ban, Trung tâm Thông tin.
Tổ công tác có nhiệm vụ chỉ đạo triển khai hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp theo các nghị quyết của Quốc hội.
Chính phủ, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, chủ động phối hợp chặt chẽ với các bộ, ngành, địa phương, cơ quan liên quan.
Tích cực nắm bắt, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, kiến nghị, đề xuất của 19 tập đoàn, tổng công ty thuộc Ủy ban.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh, đảm bảo thực hiện phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch covid mười chín.
Định kỳ hàng tháng và khi cần thiết, tổ công tác đặc biệt kịp thời tổng hợp tình hình giải quyết khó khăn, vướng mắc cho 19 tập đoàn.
Tổng công ty đề xuất Ủy ban, Chủ tịch Ủy ban phương án giải quyết vấn đề phát sinh, báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề vượt thẩm quyền.
Chủ tịch Ủy ban gia vụ tổng hợp là đơn vị thường trực của tổ công tác, có nhiệm vụ chủ trì, phối hợp với các thành viên tổ công tác.
Tham mưu giúp tổ trưởng, tổ phó triển khai thực hiện các nhiệm vụ, hoạt động của tổ công tác. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé